chuyển tôn giống tại các tỉnh miền trung đưa vào hai tỉnh bạc liêu và cà mau tiêu thụ
từ h đến sáu h sáng trong quốc lộ một a đoạn qua thị trấn châu hưng huyện vĩnh lợi tỉnh bạc liêu

Kẽ hở mất tiền tỷ trong giao dịch thương mại điện tử. Nội dung bài viết đề cập một trong những trò lừa đảo qua mạng mới xuất hiện nhưng rất nguy hiểm, đó là giả danh thương mại điện tử, giả mạo giấy tờ, tài liệu rồi làm giả thẻ ngân hàng hoặc vay ngân hàng hay mua sắm trên các trang thương mại.

chương trình tiếp tục với một số tin tức về giao thông
không chấp hành hiệu lệnh dừng xe hai thanh niên tăng tốc đâm thẳng vào tổ tuần tra chín trăm mười một công an tp đà nẵng
khiến một chiến sĩ công an bị thương

phát hiện hai thanh niên đi xe máy tốc độ cao có khả năng gây nguy hiểm cho người đi đường
tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe tuy nhiên hai người này không chấp hành mà tăng tốc
đâm xe thẳng vào tổ công tác làm nhiệm vụ khiến một chiến sĩ công an phường hòa an bị thương

lực lượng chín trăm mười một đà nẵng đã bàn giao công an quận cẩm lệ để củng cố hồ sơ xử lý cả hai về hành vi
chống người thi hành công vụ cùng một số vi phạm giao thông khác
thời tiết đang ở cao điểm của nắng nóng nên nguy cơ cháy rất cao nhất là đối với các xe đường dài

vào trước tình trạng liên tiếp xảy ra các vụ cháy xe cục đăng kiểm việt nam đã lý giải nguyên nhân
và đưa ra các khuyến cáo đối với chủ xe và người điều khiển ô tô xe máy
Cục Đăng kiểm Việt Nam đã lý giải nguyên nhân và đưa ra các khuyến cáo đối với chủ xe và người điều khiển ô tô xe máy. Cục Đăng kiểm Việt Nam khuyến cáo chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện cần thận trọng.
Không chủ quan khi chở hàng hóa trong hầm hàng, khoang hành lý, đặc biệt là khi chở xe máy.
Phải đảm bảo không còn nhiên liệu rò rỉ có thể gây cháy, thận trọng khi đi qua khu vực có các chất dễ cháy.
Như rơm rạ hay rác ni lông.
Thực tế cho thấy nhiều trường hợp bị cháy xe do đi qua các khu vực phơi nhiều rơm rạ.
Các chủ phương tiện chú ý bảo dưỡng xe định kỳ, đảm bảo xe luôn ở tình trạng kỹ thuật tốt.
Đặc biệt là không nên độ chế, lắp thêm các thiết bị vào hệ thống điện của xe như đèn, loa hay tủ lạnh.
Không đúng hướng dẫn của nhà sản xuất xe.
Kiểm tra tình trạng xe trước mỗi chuyến đi, không bơm lốp quá căng.
Lái xe cần hạn chế vận hành xe liên tục trong thời gian dài dưới điều kiện nhiệt độ cao.
Cần có thời gian nghỉ phù hợp, sử dụng nhiên liệu đạt chuẩn tại các cây xăng, trạm nhiên liệu hợp pháp.
Không sử dụng nhiên liệu không rõ nguồn gốc.
Thực hiện kế hoạch mở đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ từ ngày 15 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã huy động tối đa lực lượng phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp công tác.
Sau một tháng triển khai quyết liệt, đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đã mang lại nhiều kết quả đáng phấn khởi.
Góp phần tạo nên những chuyển biến tích cực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên cơ sở kế hoạch đã đề ra, tùy tình hình thực tế trên từng tuyến địa bàn.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung kiểm tra, xử lý đối với những loại phương tiện và những lỗi vi phạm cụ thể.
Tại tuyến quốc lộ 1A Tránh Huế thuộc thị xã Hương Trà, tổ công tác làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Tập trung kiểm tra, xử lý đối với các loại xe tải ben chở đất, đá, cát, sỏi, xe ô tô khách.
Hoạt động các tuyến đường dài, xe tải container với nhiều lỗi vi phạm.
Tại các tuyến đường thuộc phía Nam tỉnh Thừa Thiên Huế, cùng với việc tăng cường kiểm tra.
Phát hiện và xử lý các lỗi vi phạm luật giao thông đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông còn tăng cường kiểm tra.
Xử lý đối với xe hợp đồng trá hình, thường được gọi là xe ké, và một số loại phương tiện với những lỗi vi phạm khác.
Sau một tháng triển khai thực hiện đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã phát hiện xử lý hơn 6.100.
Một trăm linh trường hợp vi phạm, trong đó chủ yếu là các lỗi như vi phạm về tốc độ.
Vượt quá nồng độ cồn, không đội mũ bảo hiểm, dừng đỗ sai quy định, vi phạm tải trọng.
Đặc biệt trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đã phối hợp.
Với các đơn vị địa phương phát hiện bắt giữ 7 vụ vi phạm pháp luật liên quan đến vận chuyển hàng hóa nhập lậu.
Vận chuyển ma túy. Do thực hiện nghiêm túc, quyết liệt đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều chuyển biến tích cực, ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên. Với kết quả trong một tháng vừa qua thì tình hình tai nạn giao thông đã giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ năm ngoái, và đặc biệt là số người chết so với tháng liền kề trước cao điểm đã giảm sâu trên 50%. Bên cạnh đó thì ý thức của người tham gia giao thông được nâng lên rõ rệt.
Đặc biệt là các cái đối tượng là xe ben, xe tải chở quá chiều cao, chiều dài thì đã giảm hẳn. Đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ đã mang lại nhiều kết quả đáng phấn khởi.
Góp phần tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tuy nhiên, để những kết quả trên được duy trì bền vững, rất cần sự chung tay vào cuộc của cả hệ thống chính trị và ý thức mỗi người tham gia giao thông.
Như đã đề cập ở mục điểm báo, thời tiết nắng nóng gay gắt trên diện rộng ở khu vực Bắc Bộ và Hà Nội trong những ngày qua.
Đã dẫn tới mức tiêu thụ điện tăng cao.
Qua theo dõi, tính đến ngày 21 tháng 6, lượng điện tiêu thụ trung bình một ngày là gần 75,9 triệu kWh, tăng 21% so với trung bình một ngày của tháng trước.
Tình hình nắng nóng gay gắt diện rộng kéo dài làm mức độ tiêu thụ điện gia tăng liên tục, chủ yếu là do nhu cầu sử dụng thiết bị làm mát.
Theo tính toán của chuyên gia kỹ thuật điện, thời điểm nắng nóng, điện năng tiêu thụ của riêng điều hòa nhiệt độ trong gia đình.
Có thể chiếm tới 60 cho đến 65% tổng số lượng điện năng tiêu thụ.
Để đảm bảo vận hành an toàn cho thiết bị và tiết kiệm sử dụng điện, chuyên gia kỹ thuật khuyến cáo nên sử dụng quạt kết hợp khi bật điều hòa.
Đặt ở mức 26 hai mươi bảy độ C trở lên, vừa đảm bảo đủ mát vừa giảm đáng kể điện năng tiêu thụ.
Với tình hình thời tiết nắng nóng còn tiếp diễn, EVN Hà Nội tiếp tục khuyến cáo các cơ quan, công sở, nơi sản xuất và người dân.
Cần tiếp tục chú ý sử dụng điện an toàn và tiết kiệm.
Ngoài việc sử dụng hợp lý điều hòa nhiệt độ, cũng không nên sử dụng đồng thời các thiết bị điện có công suất lớn như điều hòa hay bếp đun điện.
Để giảm thiểu nguy cơ quá tải cục bộ của lưới điện, vừa đảm bảo tiết kiệm điện cho khách hàng.
Đồng thời cũng hạn chế tình trạng hóa đơn tiền điện tăng đột biến do mức sử dụng điện quá cao.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Aeon của Nhật Bản đã bắt đầu bán quả vải thiều nhập khẩu từ Việt Nam.
Tại các siêu thị và trung tâm thương mại của tập đoàn này trên khắp Nhật Bản.
Mặc dù có giá bán khá cao, 537 yên, tương đương với gần 120.000 đồng cho một hộp 9 quả.
Thế nhưng đặc sản của Việt Nam vẫn được thị trường này đón nhận một cách tích cực.
Đánh giá về quả vải thiều tươi nhập khẩu từ Việt Nam, giám đốc phụ trách khu vực ASEAN của công ty trách nhiệm hữu hạn Aeon cho biết.
Vải thiều của Việt Nam rất ngọt và ngon, hạt nhỏ, thể hiện chất lượng rất tốt.
Đại sứ Việt Nam tại Nhật Bản Vũ Hồng Nam bày tỏ vui mừng khi chứng kiến quả vải thiều của Việt Nam được bày bán tại các siêu thị của Nhật Bản.
Điều này chứng tỏ trình độ kỹ thuật của ngành nông nghiệp Việt Nam đã đáp ứng được tiêu chuẩn cao của một thị trường khó tính như Nhật Bản.
Việc thâm nhập được vào thị trường này sẽ giúp quả vải của Việt Nam có thể tiếp cận các thị trường có tiêu chuẩn khắt khe khác.
Sự kiện này cũng sẽ góp phần thay đổi phương thức sản xuất của người nông dân Việt Nam.
Giúp tạo ra các nông sản có giá trị và chất lượng cao hơn, từ đó có thu nhập cao hơn.
Sắp tới, Đại sứ quán sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng để đưa long nhãn và nhiều loại hoa quả khác của Việt Nam vào thị trường Nhật Bản.
Quý vị thân mến, ở thành phố biển xinh đẹp Đà Nẵng có một nơi lúc nào cũng rộn rã tiếng cười của con trẻ.
Và chiều nào cũng thấy đàn con hớn hở kể với mẹ những câu chuyện trên lớp.
Và nơi bình yên ấy được gọi là nhà Xuân.
Vâng, được thành lập từ năm 1994, Nhà Xuân là mái ấm nuôi dưỡng hàng trăm trẻ em mồ côi lang thang không nơi nương tựa ở thành phố Đà Nẵng.
Mỗi một em nhỏ ở đây đều mang một hoàn cảnh khác nhau.
Thế nhưng dưới mái nhà xuân thì tất cả đã lớn lên từng ngày bằng tình yêu thương của những người cha, người mẹ thứ hai trong cuộc đời.
Một buổi chiều tháng 6, trong con hẻm nhỏ cuối đường Nguyễn Công Trứ, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Có một mái nhà lúc nào cũng rộn rã tiếng cười.
Các em hớn hở kể với mẹ những câu chuyện trên lớp, khoe những điểm 10 sau một ngày đi học.
Đứa bé nhất đang ê a tập đọc, đứa lớn cũng đã sắp vào đại học.
Gần 20 em nhỏ đều có chung bố mẹ, đều sống chung trong một gia đình lớn, nhà Xuân.
Các cô là nuôi những giúp cho những em mà lang thang đường phố.
Rồi bán vé số, rồi đánh giày, rồi này kia.
Thì qua một quá trình đó thì trung tâm cô mới mở rộng ra để nuôi những em mà có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Có nghĩa là một câu cha mẹ cũng có, rồi một cha cũng có, một cô mẹ, hoặc là những em mà có hoàn cảnh nó có bố mẹ nhưng mà nó không có được khó khăn quá.
Thì trung tâm mới đưa về để nuôi, chủ yếu là giúp cho các em.
Nó có một cuộc sống nó.
Nó được đi học, được đến trường, được biết những cái kỹ năng sống của các em.
Tình thương của các bố mẹ mà ở trung tâm, đoàn trung tâm đều sống với các con giống như một cái tình thương gia đình.
Mình cứ nghĩ rằng mình giống như là một người mẹ, một người thầy và là một người bạn của các con.
Mình luôn luôn sát cánh với các con, mình cùng ăn, cùng ngủ, cùng ở với các con, để dạy dỗ cho các con, cho nó giúp cho các em nó có một cái.
Cơ bản sau này để cho nó trưởng thành, để cho ra xã hội sau này và nó có cái tương lai để cho cuộc sống của nó càng ngày càng tiến lên.
Dạ, các cô ở đây là cũng giống như là người mẹ thứ hai của tụi em.
Chăm sóc cho em từng ly từng tí từ trong bữa ăn đến việc học tập.
Ở đây còn rất là nhiều đứa là con của mẹ nữa, nhưng mà mẹ vẫn dành trọn hết tình yêu đến tụi em.
Tụi em chỉ ở đây thì tụi em chỉ là có thể là ngon hơn, chăm hơn, học giỏi hơn để các mẹ vui lòng thôi.
Con ở đây rất vui, mẹ chăm sóc như gia đình.
Từ mái ấm này, các em đã lớn lên trong đầy đủ tình yêu thương.
Nhiều em đã thành đạt và quay trở về giúp đỡ những hoàn cảnh giống như mình trước đây.
Bây giờ các em cũng rất là thành đạt nhiều.
Mà đã thành đạt rồi thì cũng luôn luôn nhớ đến các mẹ các con.
Tuy rằng không phải là thành đạt rồi rồi đem tiền đem của về cho mình đâu.
Nhưng mà cái tình cảm là hắn luôn luôn nhớ đến là hắn được như ngày hôm nay là cũng nhờ ở các ông, các bà, các bố, các mẹ ở trung tâm.
Nuôi nấng các con để giúp đỡ cho các con.
Thấu hiểu được tình thương và những vất vả của các mẹ, dường như em nào cũng ngoan, cũng chăm chỉ học hành.
Đó có lẽ là niềm hạnh phúc lớn nhất.
Với những người cha, người mẹ đặc biệt dưới mái ấm nhà xuân này.
Những hình ảnh đẹp về mái ấm nhà xuân đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.